Tối ngày 3 tháng 8, tổ tuần tra lưu động kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 trên quốc lộ 20.
Đoạn qua đèo Gran, cửa ngõ đi vào thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng, liên tiếp phát hiện 4 ô tô tải.
chở bảy người trốn trong thùng xe nhằm qua mắt các chốt kiểm dịch để vào thành phố Đà Lạt.
Qua kiểm tra có 6 trên 7 trường hợp không có giấy xét nghiệm âm tính sars cov hai.
Làm việc với cơ quan chức năng, các tài xế và 7 người trốn trong thùng xe tải đã thừa nhận hành vi sai phạm.
Tổ công tác yêu cầu những người này quay lại huyện Đơn Dương thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc.